Đoàn công tác liên ngành của Trung ương do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với thành phố Cần Thơ để khảo sát về kết quả 5 năm thực hiện nghị quyết số 29.
Về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Sau khi nghe lãnh đạo thành phố Cần Thơ báo cáo kết quả sau 5 năm thực hiện nghị quyết 29.
Về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá.
Thành ủy Cần Thơ triển khai thực hiện nghiêm túc, đạt được kết quả nổi bật.
Quy mô trường lớp, cơ sở vật chất, trang thiết bị được củng cố, tăng cường theo hướng nâng cao chất lượng.
Theo tiêu chí trường chuẩn quốc gia.
Đổi mới nội dung chương trình, phương pháp giảng dạy theo hướng tích cực, lấy người học làm trung tâm.
Đội ngũ cán bộ giáo viên được bồi dưỡng, nâng cao trình độ, đáp ứng yêu cầu giảng dạy.
Coi trọng việc giáo dục chính trị tư tưởng, đạo đức, lối sống cho học sinh, sinh viên, giáo viên gắn với thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đồng chí Võ Văn Thưởng yêu cầu trong thời gian tới, Thành ủy Cần Thơ hoàn chỉnh báo cáo, nêu rõ những kiến nghị làm cơ sở để tổng hợp báo cáo với Trung ương.
Các cấp các ngành ở thành phố Cần Thơ cần tiếp tục quán triệt, nâng cao nhận thức của cán bộ, giáo viên và toàn xã hội về đổi mới giáo dục.
Duy trì sự nghiêm túc trong kiểm tra, đánh giá chất lượng giáo dục ở cấp độ địa phương và cơ sở giáo dục, tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ quản lý, giáo viên đáp ứng yêu cầu đổi mới giáo dục và đào tạo theo hướng chuẩn nhưng thực chất, quan tâm huy động các nguồn lực xã hội đầu tư cho phát triển giáo dục và sử dụng hiệu quả nguồn lực này.
Đào tạo phải gắn với thị trường việc làm, doanh nghiệp, quan tâm phát triển nhà trẻ, mẫu giáo ở các khu công nghiệp, thường xuyên kiểm tra giám sát quá trình thực hiện nghị quyết quan trọng này.